Thức mới cho lãnh đạo cấp Phó Cục trưởng, Phó Giám đốc và tương đương trong lực lượng Công an Nhân dân năm 2023 được tổ chức từ ngày mùng 7 đến ngày 14 tháng 6 tại Học viện Cảnh sát Nhân dân. Học viên là các đồng chí Phó Cục trưởng, Phó Giám đốc phụ trách khối cảnh sát đến từ các cục nghiệp vụ và công an các tỉnh thành trên cả nước. Thời gian bồi dưỡng tuy không dài, nhưng chương trình bồi dưỡng gồm các chuyên đề.

kết hợp với sát triển khai sinh chắc học

Điện tử khi công dân đi tàu bay đã được thí điểm tại cảng hàng không quốc tế Cát Bi của thành phố Hải Phòng và đến tháng 4 năm 2023 thì tiếp tục được triển khai tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài của thành phố Hà Nội và tại cảng hàng không quốc tế Phú Bài của tỉnh Thừa Thiên Huế kể từ ngày 13 tháng 5 năm.
Với quy trình này, hành khách khi làm thủ tục thì chỉ cần xuất trình thẻ căn cước công dân có gắn chip điện tử.
Quét vào hệ thống sẽ nhận diện được hành khách, giúp cho các thủ tục được thực hiện nhanh chóng.
Và để tạo thuận lợi hơn nữa cho hành khách, chính thức bắt đầu từ ngày 1 tháng 6.
Tại tất cả các sân bay trong nước, trên các chuyến bay nội địa, hành khách có thể sử dụng tài khoản định danh điện tử.
Ở mức độ 2 để làm thủ tục tại quầy làm thủ tục check-in.
Cửa boarding, điểm kiểm tra an ninh hàng không và điểm kiểm tra tại cửa khởi hành.
Và như vậy là thay vì phải mang theo các loại giấy tờ tùy thân như là căn cước công dân.
Hay hộ chiếu, thì nay chỉ với tài khoản định danh điện tử mức độ 2.
Hành khách hoàn toàn có thể dễ dàng làm thủ tục khi đi tàu bay.
Đây là lần đầu tiên anh Hanh, chị Liên sử dụng tài khoản định danh điện tử mức độ 2.
Để làm thủ tục tại quầy check in.
Tại đây, chị Liên mở tài khoản định danh trên ứng dụng VNeID.
Và đưa cho nhân viên hàng không tiến hành kiểm tra đối chiếu thông tin.
Nhiều lúc mình đi có thể là quên mang căn cước công dân.
Hoặc là chứng minh nhân dân, nhưng mà điện thoại thì thường thường mọi người không quên nên nó rất là tiện.
Theo tuyên truyền của các cán bộ ở phường với cả tỉnh ấy, thì nó có tiện ích.
Khi nó dùng 4 trong 1 với 5 trong 1.
Có thể dùng thay hộ khẩu, thay chứng minh thư.
Rồi có thể tích hợp được bằng giấy phép lái xe.
Rồi sau này có thể tài khoản ngân hàng có thể tích hợp vào trong này luôn.
Nên là mình mới sử dụng cái này.
Tại điểm kiểm tra an ninh hàng không.
Những bảng hướng dẫn như thế này cũng đã được phủ kín tại điểm.
Nhiều hành khách cũng đã chủ động sử dụng tài khoản định danh điện tử mức độ 2.
Để hoàn tất thủ tục.
Gần đây em có nghe trên báo đài.
Nhưng mà đây là lần đầu tiên sử dụng.
Thì thấy áp dụng cái này cũng rất là hay.
Mình đỡ phải nhỡ trong trường hợp mà mình quên giấy tờ tùy thân ấy.
Thì sử dụng cái này rất là tiện cho mình.
Và cuối cùng tại cửa khởi hành.
Thay vì phải đưa các loại giấy tờ cá nhân truyền thống.
Thì nay hành khách cũng chỉ cần xuất trình tài khoản định danh điện tử mức độ 2.
Trải nghiệm tiện ích mới này.
Đã mang đến nhiều cảm nhận mới đối với các hành khách.
Tôi không bị gặp bất kỳ một khó khăn nào cả.
Từ phần check in ở ngoài quầy cho đến phần qua cửa an ninh.
Cũng như là lên sân bay, tại vì lên máy bay.
Phần này thì tôi cũng đã làm khá nhiều lần rồi.
Từ khi mà bắt đầu ứng dụng vào ngày mùng 1 tháng 6.
Nó cũng khó nhưng mà cũng được, chứ làm được.
Thuận lợi hơn nhiều chứ.
Nếu mà cái này mình đi nó có kết hợp đầy đủ.
Thì mình cầm đi thì rất là tiện lợi.
Khách có thể sử dụng rất nhiều cái phương tiện để làm thủ tục lên máy bay.
Ví dụ như làm thủ tục online.
Hoặc là sự làm thủ tục ở các cây tự động tại nhà ga.
Thì khi mà khách sử dụng định danh điện tử mức 2 đấy.
Thì khách có thể không cần qua quầy xác định.
Khách có thể đi vào thẳng phòng chờ.
Cho nên tôi thấy rất là phù hợp và thuận tiện cho hành khách đi máy bay.
Theo thống kê, từ ngày triển khai thí điểm cho đến nay.
Cả nước đã có trên 2.000 lượt hành khách sử dụng tài khoản định danh điện tử mức độ 2.
Để qua an ninh sân bay.
So với thực tế thì số lượng này còn khá khiêm tốn so với kỳ vọng.
Bởi nếu chỉ tính riêng tại sân bay Nội Bài.
Mỗi ngày trung bình đã có trên 2.000 lượt hành khách đi nội địa.
Vậy những khó khăn vướng mắc gì đã phát sinh trong thực tiễn?
Quý vị cùng theo dõi trong ghi nhận ngay sau đây.
Theo ghi nhận tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Đối với hành khách sử dụng tài khoản điện tử mức độ 2.
Khi làm thủ tục.
Cũng đã phát sinh một số sự cố.
Xuất phát lỗi từ tài khoản định danh.
Lỗi mạng mất kết nối.
Hay một số hành khách chưa quen thao tác trên ứng dụng.
Mong muốn là người dân khi mà đã chủ định là sử dụng cái định danh mức độ 2 này.
Thì trước khi mà vào cái vị trí cần xuất trình giấy tờ tùy thân.
Thì nên thao tác trước để mà xuất hiện được cái hình ảnh mặt trước căn cước công dân của mình.
Đây là giai đoạn thử nghiệm.
Thế nên là mọi người cũng nên mang theo giấy tờ tùy thân.
Để có thể là đảm bảo được cái chuyến bay của mình làm thủ tục được thông suốt.
Liên quan đến một số vấn đề còn gặp vướng mắc liên quan đến tính pháp lý, thiết bị và giải pháp xác thực.
Mới đây, tại cuộc họp giữa Cục Hàng không Việt Nam.
Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội và các đơn vị liên quan.
Nhiều ý kiến đã được đề xuất nhằm tháo gỡ các khó khăn.
Nằm trong số các đối tượng mà được khai thác thông tin.
Trong cái hệ thống định danh và xác thực điện tử này.
Trang thông tin định danh điện tử này.
Thẻ căn cước công dân, chip điện tử.
Trong đó thì có điều kiện là cái phần mềm và thiết bị.
Thì phải được Bộ Công an hướng dẫn.
Thế tuy nhiên cái khó khăn ở đây là hiện nay thì Bộ Công an.
Chưa có hướng dẫn về cái thiết bị và phần mềm để khai thác.
Cái hệ thống dữ liệu nêu trên.
Khi mà chúng ta sử dụng cái tài khoản định danh mức độ 2.
Thì hiện nay là dấu hiệu về thật giả.
Thì là có cái văn bản hướng dẫn 1101 của tổ công tác.
Nhưng mà chúng ta chưa có cái hướng dẫn.
Thì tôi đề nghị rằng là.
Có lẽ là tuần sau thì đề nghị là.
Chỗ C06 sớm hướng dẫn lực lượng an ninh hàng không.
Về cái việc mà có cái dấu hiệu nhận biết thật giả.
đối với tài khoản định danh mức độ hai
Chúng ta đã áp dụng thì phải đồng loạt luôn.
Cả căn cước công dân, cả định danh điện tử cá nhân.
Chứ không thể áp dụng một trong hai được.
Do vậy là cái giải pháp kỹ thuật bây giờ.
Là cái thiết bị hiện nay nó đã xử lý được cái định danh cá nhân hay chưa.
Cục Hàng không Việt Nam sẽ trình Bộ Giao thông Vận tải.
Để sửa cái thông tư 13 liên quan đến giấy tờ đi tàu bay.
Bởi vì báo cáo đồng chí là.
Nghị định 59 thì có rồi.
Tuy nhiên là trong cái giấy tờ đi tàu bay.
Mà Bộ trưởng Giao thông Vận tải quyết định.
Thì cái đấy nó mới có anh Vĩnh ạ.
Cho nên là chúng tôi buộc phải sửa.
Phải sửa xong thì mới áp dụng được.
Cho nên là tôi nghĩ là cái câu chuyện mà.
Tổng công ty cảng ACV đề xuất là.
Cho thí điểm kéo dài đến hết 31 tháng 8.
Là nó có sự hợp lý của nó.
Thì hiện nay để mà mình xác thực được.
Thì nó thông qua một cái chữ ký số.
Và chữ ký số này thì chỉ có bên.
Trung tâm ra của.
Của trung tâm dân cư và.
Thì bọn em mới cung cấp cái đấy.
Và khi đấy là cơ chế cái đấy.
Khi mà anh sử dụng cái thiết bị đấy.
Phát hành ra thì nó sẽ.
Có cơ chế để xác thực là.
Đúng là cái thẻ đấy được phát hành từ.
C06 Bộ Công an.
Thẻ căn cước công dân.
Còn nếu mà không thì mình sẽ phát hiện ra ngay là nó là.
Thẻ giả.
Đấy là có cả cơ chế về chữ ký số.
Đảm bảo an toàn.
Rồi là cơ chế về sinh trắc.
Để các anh khai thác.

Ứng dụng dữ liệu về dân cư.
Định danh và xác thực điện tử.
Làm thủ tục đi tàu bay.
Đối với các hành khách.
Được kỳ vọng sẽ tạo ra những bước chuyển.
Trong chuyển đổi số.
Bởi những tiện ích về rút ngắn thời gian.
Giảm thiểu các rủi ro an ninh.
Và nâng cao công tác quản lý tại sân bay.
Thưa quý vị.
Theo thống kê của Bộ Công an.
Thì đến nay đã thu thập được trên.
7 triệu hồ sơ cấp định danh điện tử.
Và có gần 17 triệu tài khoản.
Đã được kích hoạt.
Bộ Công an thì cũng khẳng định.
Hệ thống định danh, xác thực điện tử.
Khi kết nối với một hệ thống của các bên.
Thì đều phải được xác thực bảo mật.
Và như vậy.
Khi công dân sử dụng tài khoản định danh điện tử.
Mức độ 2 làm thủ tục đi tàu bay.
Thì toàn bộ thông tin của công dân.
Đều được bảo mật an ninh an toàn.
Không thể bị lộ lọt.
Cũng như bị đánh cắp thông tin cá nhân.
Thời gian thực hiện thí điểm sử dụng tài khoản định danh.
Mức độ 2 tại toàn bộ các sân bay.
Trên cả nước sẽ kéo dài đến hết tháng 8. Và sau việc thí điểm này, các đơn vị.
Sẽ tiến hành tổng kết rút kinh nghiệm.
Làm cơ sở cho việc ứng dụng.
Các tiện ích từ căn cước công dân.
Và tài khoản định danh điện tử.
Vào các hoạt động của các giao dịch hành chính, dân sự.
Và đến đây.
Phần trình bày của tôi ngày hôm nay cũng xin được kết thúc.